Thêm một vụ án khác cũng từ mâu thuẫn sau khi va quệt giao thông nhẹ mà dẫn đến án mạng.
Đối tượng gây án là cha con Nguyễn Tuấn Hào, 47 tuổi và Nguyễn Hoàng Gia Bảo, 23 tuổi.
Cùng chú tại phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Và hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Thi Đức Long, 29 tuổi, trú cùng phường.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào chiều ngày 22 tháng 4.
Trong lúc điều khiển xe máy trên đường Hoàng Diệu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì giữa Hào và anh Long xảy ra va chạm giao thông nhẹ với nhau.
Sau đó hai bên xảy ra cãi vã và Long có dùng tay đấm vào mặt Hào.
Đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, thấy cha mình về nhà và trên mặt bị sưng đỏ.
Biết chuyện, Bảo cầm theo cây dựa và nhờ cha mình trở đi tìm Long để đánh trả thù.
Khi thấy Long đang ngồi bấm điện thoại thì Bảo cầm dựa lao vào chém tới tấp nhiều nhát.
Còn Hào cũng lao vào cầm ghế của quán để đánh Long.
Hậu quả, Bảo đã chém 9 nhát vào người Long gây đa chấn thương ở vùng đầu.
Vùng tay phải nhập viện cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 8.